Kính chào quý khán giả.
Trong một chương trình gần đây, chúng ta đã nhắc tới kịch bản Trung Đông bên miệng hố chiến tranh.
Với những cuộc xung đột và căng thẳng triền miên và những thùng thuốc súng luôn trực chờ phát nổ bất cứ lúc nào.
Nhưng khi câu chuyện là cuộc đối đầu trực tiếp giữa hai cường quốc quân sự có ảnh hưởng lớn nhất trong khu vực này thì sao?
Đó sẽ là thảm họa, thậm chí là diệt vong.
Chúng tôi đang muốn nhắc tới những diễn biến hết sức căng thẳng gần đây giữa Iran và Israel.
Đã đánh dấu bước leo thang đáng kể trong quan hệ giữa hai kình địch sở hữu năng lượng quân sự hàng đầu Trung Đông.
Vốn có quan hệ không mấy cơm lành canh ngọt suốt nhiều thập niên qua.
Cuộc tấn công bằng hơn 300 máy bay không người lái UAV và tên lửa vào rạng sáng ngày 14 tháng 4 là cuộc tấn công trực tiếp đầu tiên.
Do Iran thực hiện từ lãnh thổ nước này nhằm vào Israel để đáp trả vụ tòa nhà của phái đoàn ngoại giao Iran ở Syria bị không kích hồi đầu tháng.
Mà Tehran cho rằng Israel là thủ phạm.
Tuy nhiên, với việc cuộc tấn công dường như chủ đích nhắm vào các vị trí quân sự thay vì khu dân cư đông đúc.
Iran cũng tuyên bố đã đạt được các mục tiêu.
Dứt chiến dịch sau vài giờ. Có vẻ Tehran không muốn bị lôi kéo vào vòng xoáy xung đột khu vực.
Tehran đã thông báo cho các nước láng giềng về cuộc tấn công 72 giờ trước khi tiến hành để hạn chế tối đa mọi bất ngờ cũng như tình huống xấu.
Giới phân tích cho rằng hành động tấn công vừa qua của Iran chỉ có tính chất răn đe trước các hành động vượt quá giới hạn của Israel.
Chứ chưa hẳn là sự thay đổi đối với chính sách kiềm chế chiến lược của nước này.
Iran chọn biện pháp răn đe thay vì né tránh xung đột, nhưng không tìm kiếm một cuộc chiến tranh tổng lực.
Xung đột có leo thang hơn nữa hay không phụ thuộc vào phản ứng của Israel.
Nếu có thì khả năng sẽ là xung đột khu vực rộng hơn liên quan đến Hezbollah ở Liban.
Và Israel cũng nhanh chóng có hành động đáp trả.
Ngày 19 tháng 4, một căn cứ quân sự của Iran ở thành phố Isfahan được cho là đã bị không kích.
Tuy nhiên, các đợt tấn công ở Iran khá hạn chế và không nhằm vào các cơ sở hạt nhân của Iran.
Chúng tôi ghi nhận tín hiệu từ Tehran rằng họ không muốn leo thang hơn nữa với Israel.
Chúng tôi kêu gọi Israel hành động tương tự, tránh thực hiện các hoạt động quân sự vốn gây ra nhiều rủi ro và hậu quả.
Tôi nghĩ Israel hoàn toàn chính đáng khi nghĩ nên đáp trả vụ tập kích của Iran bởi họ đã bị tấn công.
Nhưng với tư cách bạn bè, chúng tôi kêu gọi Israel hãy suy nghĩ bằng trí óc và trái tim, vừa khôn ngoan vừa cứng rắn.

Một cuộc đối đầu trực tiếp lớn.
Kịch bản 3, chiến dịch quân sự quy mô lớn.
Kịch bản này là kịch bản nguy hiểm nhất.
Nơi Israel và Iran quyết định phát động.
Một chiến dịch quân sự lớn.
Cuộc chiến này có thể mở rộng nhanh chóng.
Và thu hút sự tham gia của các quốc gia khác trong khu vực.
Dẫn đến một cuộc xung đột khu vực rộng lớn.
Kịch bản xấu nhất sẽ chứng kiến.
Các đồng minh của Iran là Syria và Iraq.
Cũng bị lôi kéo vào cuộc xung đột lớn hơn.
Tất nhiên khi đó Mỹ cũng không thể đứng ngoài cuộc.
Dù Iran và Israel đều thể hiện sự thận trọng.
Không ai có thể chắc chắn điều gì sẽ xảy ra tiếp theo.
Cả hai bên đều có những toan tính riêng.
Và sự chuẩn bị cho các kịch bản khác nhau.
Từ duy trì trạng thái hiện tại.
Cho đến một cuộc đối đầu quân sự mở rộng.
Tùy thuộc vào các động thái tiếp theo của mỗi bên.
Trong tất cả các kịch bản ở Trung Đông nói chung.
Và quan hệ Israel Iran nói riêng.
Thì yếu tố quốc tế hóa hay sự can thiệp.
Từ các cường quốc bên ngoài.
Cũng luôn cần được tính tới.
Từ khi xung đột Israel-Hamas nổ ra cuối năm ngoái.
Mỹ đã điều động hàng nghìn quân nhân.
Và khí tài quân sự quay trở lại khu vực này.
Những đồng minh của Israel như là Mỹ, Anh, EU.
Cũng gia tăng nhiều biện pháp trừng phạt đối với Iran.
Đồng thời gây sức ép để kiềm chế những cái đầu nóng ở Israel.
Tuy nhiên, các nhóm nhân quyền cho rằng.
Mỹ và các nước phương Tây đang có tiêu chuẩn kép.
Khi lên án những hành động.
Chẳng hạn như là xung đột Nga-Ukraine.
Nhưng lại không quá chỉ trích Israel.
Trong cuộc chiến ở Gaza.
Ở thời điểm này, giới quan sát cảnh báo.
Cộng đồng quốc tế cần tham gia giải quyết.
Những khúc mắc mang tính cốt.
Lõi giữa Israel và Iran.
Nhằm tránh nguy cơ các bên tính toán sai lầm.
Đẩy Trung Đông vào một cuộc chiến nguy hiểm.
Và đến đây thì chương trình Nhìn từ Hà Nội.
Xin phép được khép lại.
Xin kính chào và hẹn gặp lại!